Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa truy tố bị can Lê Bảo Xuyên, 35 tuổi.
Trú tại phường Long Bình, tp Biên Hòa, Đồng Nai về tội giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 6 năm 2021, sau khi sử dụng ma túy, Xuyên xuất hiện ảo giác.
Nên đã dùng dao đe dọa và khóa cửa nhốt chị Như là vợ Xuyên không cho ra khỏi nhà.
Khi lực lượng công an đến, dù được yêu cầu bỏ dao, thả người nhưng Xuyên không thực hiện.
Mà còn cầm dao dí và kẹp cổ chị Như, sau đó Xuyên đâm nhiều nhát vào bả vai và lưng vợ.
Đến ngày 15 tháng 6, lực lượng công an đã xông vào nhà khống chế bắt giữ Xuyên và giải cứu được nạn nhân.